Tiếp Tổng Giám đốc Tổ hợp Samsung Việt Nam Choi Chu Ho, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao kết quả sản xuất kinh doanh của tổ hợp Samsung.
Đóng góp tích cực vào kinh tế Việt Nam, tin tưởng mối quan hệ tốt đẹp giữa chính phủ, các bộ ngành địa phương Việt Nam với Samsung.
Thủ tướng khẳng định chính phủ và các bộ ngành tỉnh Bắc Ninh rất quan tâm việc sản xuất, kinh doanh của tổ hợp Samsung Việt Nam.
Luôn tạo điều kiện thuận lợi về thủ tục đầu tư nhanh nhất cho tổ hợp Samsung.
Thủ tướng chấp thuận giải quyết thủ tục điều chỉnh giấy chứng nhận đầu tư cho tổ hợp Samsung.
Đồng thời tin rằng tổ hợp Samsung Việt Nam, Samsung Display Việt Nam sẽ có sự phát triển vượt bậc, đưa ra thị trường những sản phẩm màn hình công nghệ cao.
Thủ tướng đề nghị Samsung tiếp tục hỗ trợ thiết thực về đào tạo và chuyển giao công nghệ để tạo điều kiện cho các doanh nghiệp công nghiệp phụ trợ của Việt Nam.
Đặc biệt là doanh nghiệp quy mô vừa và nhỏ có cơ hội hợp tác tham gia cung cấp các nguyên vật liệu, linh kiện cho các dự án của tập đoàn.
Tổng giám đốc tổ hợp Samsung Choi Chu Ho cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Cho biết tình hình thị trường thế giới hiện nay gặp nhiều khó khăn, nhưng tổ hợp Samsung vẫn nỗ lực phát triển, bảo đảm các chỉ tiêu tăng trưởng năm 2015.
Ông cũng đề nghị Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và các bộ ngành tỉnh Bắc Ninh quan tâm tạo điều kiện thuận lợi cho các hoạt động của tổ hợp.
Nhất là công ty Samsung Display Việt Nam về mặt thủ tục đầu tư để công ty có điều kiện mở rộng đầu tư.
Sản xuất các sản phẩm màn hình công nghệ cao với nhiều tính năng mới, qua đó đóng góp hơn nữa vào tăng trưởng kinh tế Việt Nam.